Một vụ hỏa hoạn lớn đã bất ngờ xảy ra vào khoảng 22 giờ 40 phút đêm qua tại chợ Đắc Minh, thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngọn lửa xuất phát ở khu vực bên hông chợ, nơi có nhiều hàng hóa dễ cháy.
Phát hiện khói đen kèm theo nhiều tiếng nổ lớn, người dân đã điện báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Đắk Nông đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với Công an huyện Đắk Mil tổ chức dập lửa.
Đến khoảng 2 giờ sáng nay, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo ghi nhận tại hiện trường, 18 sạp hàng, chủ yếu là giày dép, gạo và một số hàng tiêu dùng khác đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thiệt hại chưa được thống kê, nhưng một số tiểu thương cho biết mỗi gian hàng ít nhất cũng cả trăm triệu đồng, gian nhiều nhất thiệt hại cả tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra.